Tại tỉnh Vĩnh Long, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ trao học bổng cho học sinh nghèo, trao nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới tham dự buổi lễ. Cùng dự có đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại buổi lễ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vận động các nhà tài trợ trao 200 suất học bổng, 500 bộ sách giáo khoa cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Hỗ trợ kinh phí xây dựng hai công trình cầu giao thông với tổng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Dịp này, tỉnh Vĩnh Long cũng trao 64 tỷ đồng được vận động từ nhiều nguồn tài trợ để hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa và tôn tạo nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Vĩnh Long.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long đã đến thăm các gia đình người có công trên địa bàn thành phố.
Đoàn cũng đến thăm viếng khu lưu niệm cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, thăm khu lưu niệm Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt.